Ngày 3 tháng 5 tại Hà Nội, cuộc thi sáng tạo robot Việt Nam Robocon đã chính thức phát động.
Là hoạt động thường niên do Đài Truyền hình Việt Nam tổ chức, Robocon đã trở thành sân chơi khoa học trí tuệ quen thuộc của biết bao thế hệ sinh viên đam mê công nghệ.
Năm nay, Mông Cổ là quốc gia đăng cai tổ chức cuộc thi sáng tạo robot khu vực châu Á Thái Bình Dương Abu Robocon 2019.
Lấy ý tưởng từ nền văn hóa và di sản của Mông Cổ, cuộc thi mang thông điệp chia sẻ kiến thức thông qua việc sử dụng hệ thống truyền tin UTU kết hợp với trò chơi Sagai của người Mông Cổ.
Với việc yêu cầu thiết kế robot tự động phải di chuyển bằng bốn chân thay vì sử dụng bánh xe, đề thi Robocon 2019 đặt ra thách thức lớn đối với các sinh viên, kích thích sự sáng tạo và những ý tưởng đột phá về giải pháp công nghệ để chinh phục.
Nhằm chọn ra đại diện Việt Nam tham dự cuộc thi này từ ngày 7 đến 12 tháng 5 tới đây tại Hải Dương.
Vòng chung kết cuộc thi Robocon Việt Nam 2019 sẽ được tổ chức, quy tụ 32 đội tuyển tài năng đến từ các trường đại học, cao đẳng kỹ thuật trên toàn quốc.